Chỉ cần lên các trang mua bán bất động sản, rất nhiều quảng cáo cho mô hình chung cư mini.
Có không gian sạch đẹp, khép kín, diện tích đa dạng từ 20 m2 đến 50 m2 đều có đủ.
Có tầng hầm, khu để xe, thang máy tiện nghi như các chung cư lớn khác.
Nhiều khuyến mãi, chiết khấu cao cho người mua nhà khi mua nhiều căn.
Có đảm bảo về an ninh, dù thực tế vận hành như thế nào chưa biết được.
Chỉ từng đấy những thông tin về mô tả chung cư mini cũng đủ thu hút khách.
Đặc biệt là loại hình dịch vụ này được rất nhiều bạn trẻ ưa chuộng.
Bởi giá thành rẻ chỉ khoảng vài trăm triệu mà lại gần trung tâm thành phố.
Gọi điện đến một trang bất động sản giao bán các căn hộ chung cư mini.
Chúng tôi được tư vấn rất nhiều căn hộ với diện tích từ 30 cho đến 60 m2 tùy địa điểm.
Bên chị sẽ khi các hộ về ở hết thì bên chị sẽ tách sổ.
Lúc đấy tách sổ một thể cả tòa nhà luôn chứ bên chị không tách lẻ từng căn.
Ví dụ như một tòa có 30 căn.
thì bên chị sẽ làm ra ba mươi căn

Quyển sổ, mỗi nhà một quyển.
Cái này thì mình có vay ngân hàng được không hả chị? Nhưng mà
Không, cái chung cư mini thì không vay ngân hàng được.
Nói chung là chỉ mua để ở thôi, thì còn sổ thì vẫn có sổ.
Ừ. Nhưng mà dạng của nó là sổ đồng sở hữu.
Tức là cái diện tích thì nó cũng chỉ tầm 30 đến 50
Mét vuông thôi hả chị? Đúng rồi, diện tích 30 50 mét.
Tìm đến một môi giới bất động sản có căn chung cư tại Hà Nội.
Người này hẹn chúng tôi đến một địa chỉ tại xã Đàn.
Để vào được căn hộ chung cư này, chúng tôi phải đi lòng vòng.
Rất nhiều ngõ ngách mới có thể đến nơi được.
Tại đây, người môi giới giới thiệu chúng tôi một căn hộ có 2 phòng ngủ.
Một khách, một vệ sinh.
Theo người này thì đây là khu vực trung tâm.
Nên các căn chung cư mini sẽ nằm ở trong ngõ ngách thì giá mới.
Rẻ. Còn chung cư thương mại này tầng này có 1 tỷ 090 thôi. Kết cấu này nó rơi khoảng 30 triệu đấy. Cũng được nhỉ? Bao nhiêu mét vuông này? Căn này là 45 mét. Hiện tại là chưa có sổ đâu, nó vẫn là hợp đồng mua bán chủ đầu tư. Thế à? Vâng. Thế bao giờ mới có sổ? Cái tòa này là khoảng cuối 2022. Bán hết mấy em mới làm sổ được. Khoảng trên 1 tỷ.
Thì chỉ có khu.
Này thôi, còn khu khác là toàn tầm tỷ 2 thôi. Dạ.

Người này cũng tư vấn khá kỹ về tính pháp lý của căn chung cư này.
Dù khẳng định là có sổ hồng.
Thế nhưng sẽ không có hỗ trợ vay ngân hàng được.
Cái này có hỗ trợ vay ngân hàng không ạ?
Không chẳng hạn.
Chung cư mini nó không hỗ trợ vay ngân hàng đâu. Sổ là sổ hồng riêng hay là?
Sổ đầu sở hữu. Sao cái này không tách riêng ra từng sổ được à?
sổ ở đâu sổ hồng

Tôi cứ đứng lại thì thế thôi.
à thế ạ

thế nên là loại thế kiểu như chung cư nước ngoại thì loại thế hơn là bình dự sổ
nó vay được ngân hàng còn bên này nó không vay được ngân hàng